Xin kính chào quý vị và các bạn.
Không khí lạnh đã tiến khá sát xuống các tỉnh miền Bắc của nước ta.
Nên trong chiều tối nay tại đây sẽ có mưa nhỏ rải rác.
Tập trung tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Tuy nhiên, khối không khí lạnh không quá mạnh.
Nên mức nhiệt thấp nhất vẫn giao động từ 21 đến 24 độ.
Sang ngày mai Bắc Bộ phổ biến ít mây và có nắng.
Nên mức nhiệt khá cao, trưa chiều trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Có nơi còn cao hơn và có nắng nóng.
Khối không khí lạnh tăng cường lệch đông.
Cũng khiến cho các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chuyển nhiều mây hơn và có mưa nhỏ rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến là từ 28 đến 31 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Chủ yếu là chỉ có mưa vài nơi, ngày trời nắng.
Nhiệt độ ban ngày trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu tác động.
Của khối không khí lạnh biến đổi ổn định.
Vì thế ban ngày cả hai khu vực thì sẽ có nắng nhiều và cường độ mạnh.
Về chiều tối và đêm thì có mưa rào.
Và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi còn trên 35 độ.
Còn Nam Bộ là từ 34 đến 37 độ.
Riêng miền Đông có nơi còn cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp
Nhiệt độ là từ 24 đến 31 độ.
Quần đảo Trường Sa không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là từ 26.

Khu vực Hà Nội nhiều mây.
đêm và sáng có mưa nhỏ rải rác.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ là từ 22 đến 28 độ.